Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp nhằm xử lý tình hình lúa gạo xuống giá ở đồng bằng sông Cửu Long trong thời gian qua.
Cụ thể, giá lúa gạo tại đồng bằng sông Cửu Long đang có chiều hướng giảm từ 500 đến 1.000 đồng một kg.
Chỉ trong vòng 10 ngày trước và sau Tết, giá lúa biến động mạnh khi vụ lúa đông xuân ở các tỉnh trong vùng đồng bằng sông Cửu Long sắp bước vào đợt thu hoạch rộ.